Lê Văn Hải từ nhiều năm nay liên tục khiếu kiện từ trung ương đến địa phương về vấn đề đất đai.
Tất cả những khiếu kiện này đều được các cấp giải quyết.
Song Hải vẫn cho rằng yêu cầu của mình không được quan tâm.
Vì thế từ năm 2016 cho đến nay, Hải thường xuyên sử dụng tài khoản Facebook cá nhân để đăng tải.
Chia sẻ công khai nhiều bài viết có nội dung xúc phạm đến uy tín danh dự, nhân phẩm nhiều lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Sau khi củng cố tài liệu chứng cứ, cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với Lê Văn Hải để điều tra theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng.
Gồm Phùng Văn Doanh, 26 tuổi, ngụ tại thành phố Biên Hòa, Nguyễn Văn Quang, 24 tuổi, quê ở tỉnh Vĩnh Phúc.
Và Phùng Văn Tiến, 26 tuổi, quê ở thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngoài ra, cơ quan công an đang tiếp tục xác minh xử lý đối với một số đối tượng liên quan khác.
Trước đó vào chiều ngày mười tháng 9, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện Tiến và Phùng Văn Thủy, 27 tuổi, quê ở thành phố Hà Nội, đang thu tiền trả góp của một người phụ nữ.
Ở phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai đang làm thuê cho Phùng Văn Doanh.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành làm việc với Doanh và thực hiện việc khám xét nhà của đối tượng này.
Tại trung cư ở phường Thanh Bình, thành phố Biên Hòa, thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua điều tra ban đầu, lực lượng công an xác định chỉ trong khoảng thời gian 2 tháng gần đây.
Doanh và đồng bọn đã dùng 217 triệu đồng cho nhiều người vay với lãi suất từ 17 cho đến 42% một tháng.
Thu lợi bất chính gần 60 triệu đồng.
Ngoài ba đối tượng nói trên, còn một số đối tượng liên quan khác.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Hoàng Mạnh Cường, 38 tuổi.
Trú tại phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, là nhân viên đại diện của hãng hàng không Macau tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
đối tượng cường đã lợi dụng vị trí của cảnh sát điều tra công an tp đà nẵng
Của mình để có hành vi gian dối với một vị khách quốc tịch Trung Quốc.
Nhằm chiếm đoạt số tiền mà người này đã nhờ Cường mua giúp một lượng lớn khẩu trang mang về nước.
Cụ thể vào ngày 25 tháng 1, ông Rung Kaipua và ông Wang Chicheng là thành viên của Hiệp hội Chi Si Chiết Giang.
Nhập cảnh vào Việt Nam đến Đà Nẵng để thu mua khẩu trang y tế.
Khi có được 100.000 cái khẩu trang, ông Rung Kaipua đến làm việc với Cường để chuyển số hàng trên trở về nước.
Nắm bắt được nhu cầu này, Cường nói dối là có nguồn cung bán 75.000 cái khẩu trang y tế.
Và đã được ông Rung Kaipua đồng ý mua ngay, chuyển khoản luôn số tiền là 70.000 tệ vào tài khoản mà Cường cung cấp.
Đến ngày trở về nước, ông Rung Kaipua yêu cầu Cường mang hàng đến thì Cường thoái thác với lý do là hàng bị thất lạc.
Và không chịu trách nhiệm. Đến lúc bị phát hiện, Cường đã chiếm đoạt số tiền hơn 600 triệu đồng.
Và 42 thùng khẩu trang y tế. Số tiền chiếm đoạt được Cường dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Êm thấm thì một số đối tượng lại có cách hành xử tiêu cực, thậm chí là dùng hung khí tấn công, giết hại người khác.
Đau lòng hơn nữa là trong nhiều vụ việc, nạn nhân và người gây án lại là thành viên trong cùng một gia đình.
Khiến cho hệ lụy càng nghiêm trọng hơn.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại tỉnh Hà Giang về các vụ án giết người thân.
Xảy ra trong thời gian vừa qua. 19 h 40 phút ngày 5 tháng 8, tại tổ 7, phường Minh Khai, thành phố Hà Giang, đối tượng Đặng Thế Vinh, 35 tuổi, trú tại tổ 15, phường Trần Phú, đã dùng dao đâm nhiều nhát vào chị Đỗ Thanh Thương, 35 tuổi, và ông Đỗ Văn Tiến, 60 tuổi. Nạn nhân là vợ và bố vợ cũ của hung thủ. Do vết thương quá nặng,